Bất chấp các quy định về phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Nam nữ vẫn ngang nhiên tụ tập tại một quán karaoke trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Và đáng chú ý là 7 đối tượng trong số này dương tính với chất ma túy.
Cụ thể, qua công tác nắm tình hình, khoảng 0 giờ 30 phút ngày 24 tháng 7.
Tổ công tác của công an thành phố Thái Nguyên phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiến hành kiểm tra quán hát karaoke New Star thuộc xóm 10 xã Quyết Thắng.
thành phố Thái Nguyên, phát hiện ba phòng hát đang hoạt động.
Bên trong có 22 nam nữ gồm 9 nữ và 13 nam đang hát và có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ một số dụng cụ để các đối tượng sử dụng ma túy tổng hợp.
Qua xét nghiệm nhanh, phát hiện 7 đối tượng dương tính với ma túy.
Các đối tượng thừa nhận sử dụng ma túy trong quán hát karaoke New Star.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Và vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.